Tại các cửa ngõ ra vào thành phố Hải Dương, tình trạng ách tắc đã cơ bản được giải tỏa nhờ những hướng dẫn phân luồng của các lực lượng chức năng.
Tại các chốt kiểm soát hiện đã có lực lượng hướng dẫn phân luồng giao thông, các biển chỉ dẫn từ xa.
Những xe chở công nhân chỉ kiểm tra thân nhiệt lái xe, xe chỉ chở 50% công suất.
Người dân ra vào thành phố phải có giấy giới thiệu, bảo đảm khoảng cách an toàn.
Với những công nhân đi làm việc tại các doanh nghiệp phân luồng đi riêng và không phải thực hiện kiểm tra thân nhiệt.
Vì đến nơi làm việc, công ty đều thực hiện việc này.
Chính vì vậy, tình trạng ách tắc đã giảm đáng kể so với những ngày đầu thực hiện.
Một số chốt kiểm soát vẫn còn tình trạng ùn tắc nhưng không còn trầm trọng như trước.
Tỉnh Hải Dương tiếp tục chỉ đạo việc phân luồng giao thông tại các chốt cần làm việc hiệu quả hơn.
Để lưu thông được nhanh chóng và an toàn hơn.